Thưa quý vị, ngày 20 tháng 12, ông Trương Văn Tuấn, 30 tuổi, là bố ruột của cháu Lê Kim Tuyền, 5 tuổi.
Đã gửi thư cảm ơn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Đã cứu cháu ra khỏi hố cọc ép bê tông sâu khoảng 15 mét tại công trường khu đô thị Thăng Long Home.
Hiệp Phước, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Trước đó, chiều tối ngày 19 tháng 12, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tỉnh Đồng Nai.
Nhận được tin báo của người dân về việc cháu Tuyền rơi xuống hố cọc ép bê tông sâu khoảng 15 mét.
Tại một công trường ở thị trấn Hiệp Phước.
Ngay khi nhận tin báo, đơn vị đã điều động một xe chỉ huy, một xe cứu nạn cứu hộ, một xe chở quân.
Cùng 14 cán bộ chiến sĩ của đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Nhân Trạch.
Khẩn trương đến hiện trường triển khai cứu nạn cứu hộ.
Sau hơn 20 phút khẩn trương, bằng các biện pháp nghiệp vụ, trấn an tinh thần bé.
Sử dụng các thiết bị cứu nạn cứu hộ chuyên dụng, lực lượng cứu hộ đã luồn được dây đai qua người bé.
Và nhanh chóng đưa lên mặt đất.
Ngay sau đó, cháu Tuyền đã được lực lượng cứu hộ tiến hành sơ cấp cứu.
Cùng gia đình đưa nạn nhân đến trung tâm y tế huyện Nhân Trạch để theo dõi.
Đến nay sức khỏe cháu đã ổn định.